Để tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân không đảm bảo yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về phối hợp tổ chức đưa người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh thành trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Theo đó, các cơ quan tổ chức trực thuộc Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
hoặc hội đồng hương tại tp hcm là đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Đối tượng phù hợp với kế hoạch của từng tỉnh thành tổ chức xét nghiệm, thông báo số lượng người dân được vận chuyển, địa điểm, thời gian.
Người về quê phải được vận chuyển tập trung bằng phương tiện giao thông công cộng, hàng không, đường sắt, đường bộ, không di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm là cơ quan đầu mối của Tp Hcm, phối hợp với đại diện các địa phương để tổ chức.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân di chuyển về vị trí tập kết tại thành phố, sân bay Tân Sơn Nhất, ga đường sắt Hòa Hưng, bến xe.
Sở Y tế được giao tạo điều kiện ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả cho các đối tượng thuộc nhóm này trong thời gian sớm nhất, khuyến cáo các trường hợp không được di chuyển.